Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã đến dự và phát biểu chỉ đạo tại Đại hội thi đua yêu nước ngành công thương lần thứ ba.
Giai đoạn từ năm 2020 đến năm hai nghìn hai mươi.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Trương Hòa Bình biểu dương những kết quả.
Của Bộ Công Thương trong phong trào thi đua yêu nước thời gian qua.
Và đề nghị trong thời gian tới, ngành công thương cần tập trung hoàn thiện hệ thống thể chế.
Xử lý, ứng phó với các vấn đề về chủ nghĩa bảo hộ mậu dịch và cạnh tranh.
Phòng vệ thương mại, đặc biệt là những tác động của dịch covid mười chín.
Tập trung thực hiện đồng bộ và triển khai hiệu quả các hiệp định thương mại tự do đã có hiệu lực.
Tập trung phát triển thương mại nội địa, thực hiện quyết liệt về cải cách hành chính.
Nhân dịp này, đồng chí Trương Hòa Bình đã trao tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Cho các cá nhân và tập thể có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua khen thưởng.